Độc đáo thư viện băng đầu tiên trên thế giới.
Mở đầu là một số tin tức an ninh trật tự vừa được cập nhật.
Đối tượng Nguyễn Đình Thông ở Đà Nẵng sau khi phát hiện cha mình có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ.
Thông đã nảy sinh ý định tống tiền với số tiền hơn 60 triệu đồng.
Cụ thể, Thông đã nhiều lần gọi điện nhắn tin đe dọa, sau đó yêu cầu bị hại trả lại số tiền 61 triệu đồng.
Mà theo Thông là người phụ nữ này đã lấy của gia đình mình.
Đến sáng ngày 11 tháng 2, Thông cùng nhóm bạn hẹn bị hại đến quán cà phê để giao số tiền là 61 triệu đồng.
Thì bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Công an tỉnh Hưng Yên và Bắc Ninh vừa triệt xóa hai ổ nhóm đánh bạc lớn trên địa bàn.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin sau đây.
Vào hồi 18 h ngày 13 tháng 2, lực lượng chức năng công an tỉnh Hưng Yên bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Bá Mừng.
Sinh năm 1971, trú tại thôn Lỗ Xá, xã Nhân Hòa, huyện Mỹ Hào.
Đang có hành vi tổ chức cho 6 đối tượng đánh bạc dưới hình thức ghi số lô, số đề.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ một máy phách, 6 điện thoại di động, một xe máy.
Và trên 174 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Còn tại tỉnh Bắc Ninh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quế Võ đang khẩn trương hoàn thiện hồ sơ.
Đề nghị khởi tố 21 đối tượng có hành vi lợi dụng đám cưới để tổ chức đánh bạc và gá bạc trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 12 tháng 2, 21 đối tượng này đã bị bắt quả tang tại nhà Nguyễn Quý Hải ở xã Phù Lãng, huyện Quế Võ.
Vật chứng lực lượng công an thu giữ được gồm một bộ bát đĩa, 4 quân vị, 9 xe máy, 21 điện thoại và hơn 87 triệu đồng.
Liên quan đến đoạn video clip bắt người đàn bà bắt cóc trẻ em gây xôn xao dư luận trên địa bàn Nghệ An.
Vào ngày hôm qua, Công an xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cho biết.
Qua quá trình điều tra xác minh đã tìm ra người đăng tải clip.
Đó là Trần Văn Đồng, sinh năm 1998, trú tại xóm 4, xã Diễn Yên.
Trước đó trên mạng xã hội Facebook xuất hiện clip về việc một số người dân.
Truy đuổi bắt giữ người phụ nữ lạ mặt có hành vi bắt cóc trẻ em, gây hoang mang về tình trạng bắt cóc trẻ em tại địa bàn Nghệ An.
Bước đầu công an huyện Diễn Châu và công an xã Diễn Yên cho biết.
Sự việc người phụ nữ lạ mặt bị người dân bắt giữ là có thật.
Nhưng đây là người có biểu hiện thần kinh không bình thường, trên người không có giấy tờ tùy thân, đã lang thang nhiều ngày qua.
Tại cơ quan công an, Trần Văn Đồng cho biết.
Do trước đó đã nhìn thấy hình ảnh của người phụ nữ này trên các trang mạng xã hội với các lời cảnh báo.
Người này xuất hiện ở khắp nơi, nghi là bắt cóc trẻ em.
Nên khi phát hiện chị đang lang thang trên địa bàn xã Diễn Yên thì đã đuổi theo bắt lại.
Nam thanh niên dùng điện thoại quay video clip rồi đăng lên mạng xã hội.
Bên cạnh đó.
Trần Văn Đồng thừa nhận hành vi phát tán thông tin chưa chính xác trên các trang mạng xã hội là sai.
Và xin tự gỡ, đăng tải lại nội dung sự việc để tránh gây hiểu nhầm, hoang mang dư luận.
Vâng, có thể thấy rằng những trường hợp phát tán thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Đã sớm bị pháp luật trừng trị nghiêm khắc.
Và rất nhiều các vụ việc vi phạm pháp luật khác cũng được phát giác chính từ những clip trên mạng xã hội.
Chị Hạnh này, chị có biết một clip.
Một nhóm thanh niên ra sức bắt ép một cô gái lên xe máy.
Trước sự gào thét chống trả quyết liệt của cô gái này hay không?
Vâng, đây chính là video clip thu hút sự quan tâm chú ý của dư luận.
Và có rất nhiều bình luận, ý kiến cho rằng đây là một phong tục bắt vợ.
Hay là còn gọi là trộm vợ của người Thái tại Nghệ An.
Hoặc là của dân tộc Hơ Mông.
Và nếu như theo truyền thống thì khi bị bắt thì cô gái sẽ kêu khóc.
Tuy nhiên từ những hình ảnh trên đoạn clip thì tôi đang hết sức là băn khoăn là liệu cô gái có đồng ý về với chàng trai hay không?
Vâng, và tôi cũng đồng tình với suy nghĩ của chị Hạnh.
Nhưng mà có một điều mà dư luận đang rất quan tâm.
Đó chính là đây là phong tục truyền thống bắt vợ hay bắt giữ người trái pháp luật.
Và có hay không việc lợi dụng phong tục truyền thống để vi phạm pháp luật?
Sự thật của đoạn clip đã nhanh chóng được lực lượng công an làm rõ.
Là người trực tiếp tổ chức vụ bắt vợ.
Anh Trương Văn Biển cho biết.
Sau gần một năm quen biết Vi Thị Hiền sinh năm 2000, người cùng xã.
Biển đã ngỏ lời yêu nhưng không được Hiền đồng ý.
ngày 2 tháng 2.
Biết địa điểm Hiền sẽ bắt xe vào Nam làm việc.
Biển đã bố trí một nhóm bạn đến bắt ép Hiền lên xe máy.
Trước sự van xin khóc lóc thảm thiết của cô gái.
Hiện đi Nam em sợ vô trong kia là họ là yêu.
Nói nên bắt về để làm đám cưới xong.
Em với Hiền đi.
Vi phạm về pháp luật.
Vi phạm về quyền con người.
Mà nhất là tự do hôn nhân gia đình bây giờ là.
Nó tiến bộ nhiều rồi chứ.
Nhưng mà tại sao lại có cái cảnh này?
Đến nay trong cộng đồng người Thái ở Nghệ An.
Phong tục này cũng có nhiều tên gọi khác nhau.
Như lạc pợ, có nghĩa là trộm dâu.
Hoặc lạc mia là trộm vợ.
Dù chưa thống nhất tên gọi.
Nhưng theo nghiên cứu.
Tục bắt vợ xuất phát từ việc các gia đình nghèo.
khi có con cái yêu nhau.
Nhưng vì không đáp ứng được lễ thách hỏi.
Theo phong tục tập quán.
Nên nhà trai.
Mới thực hiện việc bắt vợ.
Để hạn chế các chi phí trong cưới hỏi.
Tuy nhiên thời gian mất vợ.
Hoặc trộm dâu luôn diễn ra vào ban đêm.
Hồi xưa cái chế độ phong kiến.
Nó bắt buộc hôn nhân phải đối ngẫu.
Tức là nó phải như thế là.
Anh giàu cũng giàu như tôi.
Anh nghèo cũng giàu như tôi.
Con tôi mà giàu mà sang lấy con nghèo là không được.
Con nghèo ưng người giàu hắn cũng không cho.
Chuyên là trai gái yêu nhau.
Không cho thì họ cùng đến với nhau.
đó là một lý do
Đó.
Đó là một cái sự phá cách.
Một cái cuộc nói như ta nói là một cái cuộc cách mạng.
Hay là đó là một cái.
Nó gọi là sự bứt phá.
Tức là sự thao túng giới hạn.
Của cái thể chế phong kiến.
Để tìm đến hạnh phúc với nhau.
Tuy nhiên, thời gian mất vợ.
Hoặc trộm dâu.
Luôn diễn ra vào ban đêm.
Hiện nay, bắt vợ hay trộm vợ.
Không còn phổ biến trong đồng bào Thái.
Tuy nhiên, đáng lo ngại nhất hiện nay.
Là sự biến tướng.
Và lợi dụng tục này đang có dấu hiệu gia tăng.
Cuối năm 2016.
Cũng tại xã Liên Hợp.
Đã xảy ra vụ bắt một học sinh lớp 10.
Về làm vợ.
Chỉ đến khi có sự can thiệp của chính quyền.
Thì vụ việc mới được giải quyết.
Trước đó vào năm 2008.
Một phó bí thư đoàn xã.
Cũng đã bắt một học sinh chưa đủ 18 tuổi.
Về làm vợ.
Liên quan đến vụ việc bắt vợ trên.
Hiện công an huyện Quỳ Hợp.
Đang củng cố hồ sơ.
để xử lý các đối tượng liên quan.
Theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, lãnh đạo huyện Quỳ Hợp cho biết.
Thời gian tới sẽ tăng cường vận động nhân dân.
Từng bước xóa bỏ phong tục này.
Để tránh lợi dụng phong tục phục vụ cho việc buôn bán người.
Vi phạm pháp luật hôn nhân gia đình.
Địa bàn rộng.
Nhiều địa phương ở vùng sâu vùng xa.
Điều kiện đi lại khó khăn.
Cho nên nhiều người dân ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Đã không có điều kiện về trung tâm huyện.
Để tiếp cận với các cơ quan hành chính.
Để làm các thủ tục có liên quan.
Cũng như là làm giấy tờ tùy thân.
Hiểu được nguyện vọng chính đáng của người dân.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã vừa tổ chức.
Về xã Ia Kênh cấp chứng minh nhân dân.
Nhằm tạo thuận lợi cho người dân.
Nhất là hộ nghèo và người già neo đơn trên địa bàn.
Và việc làm này đã được đông đảo nhân dân đồng tình ủng hộ.
Ea Kênh của huyện Krông Bắc.
Có hơn 3.000 hộ và hơn 13.000 nhân khẩu.
Trong đó đồng bào dân tộc thiểu số.
Chiếm tới gần 50%.
Do một số thôn buôn.
Nằm cách xa trung tâm huyện.
Nên việc đi lại liên hệ làm các giấy tờ tùy thân rất khó khăn.
Nhất là đối với những người già yếu, bệnh tật.
Hiểu và chia sẻ với điều đó.
Đội quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an huyện Crong Park.
Đã tổ chức về tại xã.
Để cấp mới và cấp đổi chứng minh nhân dân cho người dân.
Ưu tiên cho những người già.
Những người tàn tật.
Những người đau ốm.
Không có điều kiện đi lại.
Chúng tôi sẽ tổ chức.
Làm chứng minh nhân dân.
Tại cơ sở.
Điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Không phải đi lại.
Trong một ngày.
Nhờ đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Giảm những yêu cầu không cần thiết.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính công an huyện Krông Bắc.
Với tinh thần khẩn trương tích cực.
Đã cấp mới, cấp đổi chứng minh nhân dân.
Cho 427 người dân.
Ở xã Ea Kênh.
Đặc biệt nhất là.
Người đồng bào thiểu số nó gặp khó khăn.
Là cái bô sông ngày tháng sinh.
Rồi là đường xá.
Giao thông đi lại khó khăn.
Nhưng mà bây giờ là công an huyện.
Đã đến tạo điều kiện bổ sung ngày tháng sinh.
Trong hộ khẩu.
Làm chứng minh cho bà con.
Nay là bà con là rất là phấn khởi.
Bà con đồng bào thiểu số.
Rất là cảm ơn Đảng, Nhà nước đã quan tâm.
Chúng tôi rất là vui mừng.
Và cảm ơn.
Các đồng chí lãnh đạo công an huyện.
Cũng như công an xã cũng đã nhiệt tình giúp đỡ bà con dân chúng tôi.
Và tôi cũng rất mong muốn rằng.
Các đồng chí công an huyện.
Về ở tất cả các vùng sâu.
Xa các xã.
Để rồi làm cho bà con nhân dân chúng tôi.
Có đầy đủ cái giấy tờ hợp pháp.
Để chúng tôi được thuận lợi.
Trong quá trình lưu hành giấy tờ. Đây là một hoạt động có ý nghĩa thiết thực của đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an huyện Krông Pắc trong phong trào học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân. Thông tin mới.
Liên quan đến vụ ngộ độc tại Lai Châu, đến chiều qua đã có thêm một người tử vong, nâng số người tử vong lên 7 người và đã có 31 người phải nhập viện. Các nạn nhân này hầu hết là nam giới, có tuổi trung niên, người dân tộc Hà Nhì, ở tại bản Tà Chải, xã Ma Ly Chải. Tại buổi họp báo, lãnh đạo Sở Y tế Lai Châu cho biết sau khi hội chẩn.
của đội cảnh sát quản lý hành chính

trong phong trào học tập

Và đậu phụ. Vậy nếu như nguyên nhân của vụ ngộ độc.
Là do thực phẩm.
Thì con số 7 người tử vong.
Và 31 người phải nhập viện cấp cứu.
Thì không biết liệu có khiến cho các gian thương.
Đang sản xuất tiêu thụ thực phẩm bẩn.
Phải suy nghĩ hay không?
Vâng, và một thông tin nữa.
Mà tôi muốn cung cấp tới quý vị.
Đó chính là thêm một vụ sản xuất giò nem chua.
Có sử dụng chất cấm và phụ gia không rõ nguồn gốc.
Vừa bị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành.
Vệ sinh thực phẩm số 2 của tỉnh vừa phát hiện cho thấy người dân vẫn luôn phải cảnh giác với thực phẩm bẩn.
Hàng ngày hàng giờ.
Tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất giò nem chua.
Của bà Trần Thị Lan.
Ở xã Yên Bắc, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng công an đã thu giữ.
Kg giò thành phẩm.
Gần 200 kg thịt xay.
Hai kg chất bột màu trắng.
Có phản ứng dương tính với hàn the.
Và 21 hộp hóa chất dùng làm phụ gia không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài sử dụng chất cấm làm phụ gia.
Bà Lan còn chỉ đạo 5 lao động làm thuê.
Sử dụng thịt lợn xay và tiết bò.
Làm giả giò bò.
Sau đó cung ứng ra thị trường.
Hàng nghìn hộ nông dân ở Đồng Nai.
Đang rất lo lắng khi hiện nay.
Thị trường Trung Quốc đã ngừng thu mua chuối.
Khiến cho chuối ế ẩm phải đổ đống.
Nhiều người dân ở Đồng Nai.
Bán chuối với giá là 2.000 đồng.
Rồi hạ xuống 500 đồng một kg.
Nhưng cũng không ai mua.
Gần một năm chăm bón.
Nhưng những vườn chuối chín vàng đã rụng dần.
Khiến cho chủ vườn lại thêm nặng trĩu gánh lo.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Là do nhiều hộ nông dân ở Đồng Nai.
Đã ồ ạt trồng chuối trong vài năm qua.
Chỉ riêng huyện Trảng Bom.
Diện tích trồng chuối đã lên tới gần 3.000 hectare.
Các nhà vườn cho biết.
Việc ồ ạt trồng chuối là do các thương lái khẳng định.
Nhu cầu tiêu thụ tại Trung Quốc đang rất lớn.
Nên cứ trồng bao nhiêu sẽ mua bấy nhiêu.
Và trả giá cao từ 8 đồng.
Đến 13.000 đồng một kg.
Các cơ quan chức năng đã nhiều lần.
Cảnh báo về tình trạng người nông dân ồ ạt.
Trồng một loại nông sản để cung ứng.
Cho thị trường Trung Quốc.
Nhưng làm sao để thoát khỏi sự phụ thuộc?
Thị trường nông sản Trung Quốc.
Vẫn là một bài toán chưa có lời giải.
Khi nào người nông dân Việt Nam còn sản xuất kinh doanh manh mún?
Chưa nâng cao chất lượng nông sản.
Đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Để có thể tiếp cận các thị trường như Mỹ và EU.
Thì những điệp khúc như chuối, dưa hấu, thanh long.
Sẽ vẫn tiếp diễn.
Ở những mặt hàng khác.
Tiếp tục với một thông tin khác.
Thưa quý vị và các bạn.
Nền kinh tế Việt Nam đã đi qua tháng đầu năm 2000.
Với nhiều điểm sáng nổi bật.
Có thể thấy là sự đóng góp tích cực.
Vào tình hình tăng trưởng chung của đất nước.
Ngoài các doanh nghiệp Việt Nam.
Còn có các doanh nghiệp đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Sự tin tưởng vào môi trường đầu tư của Việt Nam.
Đã giúp cho các doanh nghiệp FDI.
Có thêm những động lực.
Để gắn bó và đóng góp.
Vào bức tranh chung của nền kinh tế Việt Nam.
Là một nhà đầu tư nước ngoài.
Gần 20 năm có mặt tại Việt Nam.
Doanh nghiệp này đã tạo ra việc làm ổn định.
Cho hơn 22.000 cán bộ và công nhân viên lao động.
Sự đa dạng các sản phẩm điện tử công nghệ cao của công ty.
Đã góp phần không nhỏ phục vụ thị trường.
Mục tiêu và hoạt động sản xuất kinh doanh của Canon Việt Nam.
Hiện tại theo kế hoạch sản xuất thì.
Sẽ tăng sản lượng.
Cũng như là sẽ triển khai.
một số các sản phẩm rất là mới
Sản phẩm rất là.

Trước đến nay chưa sản xuất ở Việt Nam.
Và chúng tôi rất là hy vọng rằng.
Với cái mục tiêu trở thành công ty.
Tuyệt đỉnh trên thế giới.
Thì Canon Việt Nam năm nay.
Cũng sẽ tiếp tục duy trì.
Cũng như là phát huy.
Đạt được cái thành tích như kế hoạch đề ra.
trong năm hai nghìn mười bảy
Theo số liệu từ Cục Đầu tư nước ngoài.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Tính đến ngày 20 tháng 1 năm 2017.
Đã có trên 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Đăng ký vào Việt Nam.
Bao gồm cả vốn cấp mới.
Và tăng thêm.
Tăng 6,6 so với cùng kỳ của năm trước.
Hiện nay các doanh nghiệp FDI.
Đã đầu tư vào 16 ngành lĩnh vực.
Trong đó ngành công nghiệp chế biến.
Chế tạo thu hút được nhiều sự quan tâm nhất.
Với tổng số vốn 1,04 tỷ đô la Mỹ.
Kết quả trên là sự khởi đầu thuận lợi.
Để có thể kỳ vọng thu hút FDI năm hai nghìn.
Mười bảy sẽ tiếp tục tăng trưởng.
Chúng tôi kỳ vọng và lạc quan.
Và môi trường đầu tư của Việt Nam.
Nên vì thế trong năm 2017.
Và những năm tiếp theo.
Sẽ tiếp tục gắn bó và đầu tư mạnh mẽ hơn.
Tại Việt Nam.
Trên thực tế, Việt Nam đang được đánh giá.
Là một đất nước mở cửa với nhiều hiệp định thương mại.
Đã và đang ký với các nước đối tác.
Theo nhiều chuyên gia dự báo.
Năm 2017 thu hút FDI.
Vẫn sẽ là điểm sáng trong bức tranh.
Kinh tế của Việt Nam.
Có thể nói là cho đến thời điểm hiện nay.
Thì FDI đã có đóng góp.
Rất to lớn vào cái nền kinh tế Việt Nam.
Đặc biệt là trong việc tạo ra công ăn việc làm.
Đóng góp vào xuất khẩu.
Và cũng đóng góp vào cái tăng thu cho ngân sách nhà nước.
Và có thể nói FDI đã tạo nên.
Những điểm đột phá về phát triển kinh tế.
Ở một số địa phương.
Sức cạnh tranh của môi trường đầu tư.
Mỗi nước sẽ quyết định thành tựu thu hút đầu tư.
Của nước đó.
Đối với Việt Nam.
Những khó khăn nội tại của nền kinh tế.
Đã tồn tại nhiều năm.
Vẫn cần tiếp tục được khắc phục.
Để từ đó hấp dẫn hơn nữa.
Các nhà đầu tư vào Việt Nam.
Hiện nay chính phủ Việt Nam.
Cũng đã tạo những điều kiện thông thoáng.
Về cơ chế chính sách.
Để thu hút các doanh nghiệp FDI vào Việt Nam.
Tuy nhiên, chúng ta cần có sự bài bản hơn.
Trong thu hút quản lý FDI.
Thu hút FDI từ nay đến năm 2020.
Cần điều chỉnh theo hướng.
Chú trọng hiệu quả đầu tư.
Nâng cao chất lượng sản phẩm.
Hạn chế tối đa những dự án FDI sử dụng công nghệ thấp.
Gây ô nhiễm môi trường.
Hay những doanh nghiệp FDI lợi dụng chuyển giá.
Hoặc đóng góp thấp vào ngân sách của Việt Nam.
Tiếp tục với những tin tức văn hóa.
Lễ hội đền Thượng ở Lào Cai.
Vừa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận.
Là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội đền Thượng là nét đẹp văn hóa.
Thể hiện lòng thành kính và biết ơn công lao.
Của vị anh hùng dân tộc Trần Hưng Đạo.
Đồng thời, lễ hội cũng khơi dậy.
Tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc.
Gìn giữ những bản sắc văn hóa của dân tộc.
Việc công nhận lễ hội đền Thượng.
Là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Có ý nghĩa quan trọng đối với ngành du lịch.
Của tỉnh Lào Cai.
Góp phần đưa hình ảnh, nét đẹp văn hóa.
Của Lào Cai đến với du khách.
Đáp ứng nhu cầu văn hóa tinh thần của nhân dân.
Là điểm đến hấp dẫn của du khách.
Trong hành trình du lịch hướng về cội nguồn dân tộc.
Vâng, có thể thấy rằng tháng Giêng.
Điểm hẹn của rất nhiều các lễ hội truyền thống.
Của dân tộc ta trên khắp cả nước.
Nếu như người dân ở vùng đồng bằng.
Có các lễ hội tâm linh truyền thống.
Văn hóa văn nghệ dân gian.
Thì người miền biển có các lễ hội đua thuyền sôi nổi.
Thì miền núi có những lễ hội xuân.
Có những nét riêng đặc hết sức độc đáo.
Và ấn tượng với du khách.
Vâng, và để thấy được những nét độc đáo ấn tượng đó.
Thì ngay bây giờ chúng tôi sẽ mời quý vị và các bạn.
Đến với một số lễ hội đầu xuân.
Của Tây Bắc.
Là một tỉnh miền núi với nhiều dân tộc anh em.
Cùng sinh sống.
Và qua các lễ hội này thì rất nhiều nét đẹp văn hóa.
Của từng vùng miền đã được tái hiện.
Mang ý nghĩa cầu cho mưa thuận gió hòa.
Mùa màng tốt tươi, cuộc sống của người dân ấm no hạnh phúc.
Và chính những giá trị nhân văn ấm áp.
Tình yêu quê hương đất nước này.
Đã khiến cho người dân và du khách thêm yêu.
Và giữ gìn các nét đẹp văn hóa của dân tộc.
Lễ hội Mù La xã Cổ Linh.
Là một lễ hội mang đậm bản sắc văn hóa.
Của hai dân tộc Mông và Dao.
Sinh sống trên các sườn núi tại khu vực giáp ranh.
Giữa hai huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Và huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Hàng năm lễ hội được tổ chức.
Nhằm giúp cho các dân tộc của hai huyện giáp danh.
Có cơ hội giao lưu, gặp gỡ.
Trao đổi những kinh nghiệm.
Trong phát triển kinh tế gia đình.
Tới hội Mù Là.
Bên cạnh những điệu khèn Mông mượt mà.
Người dân và du khách có dịp được hòa mình.
Vào các trò chơi dân gian.
Mang đậm nét đẹp truyền thống.
Như chọi gà, chọi dê, chọi bò.
Thi nấu mèn mén, múa khen.
Chọi chim họa mi, thi văn nghệ.
Giữa các xã thi đấu bóng chuyền.
Về nét đặc sắc của các dân tộc.
Ở trên này là nó là đặc thù.
Nó gọi là riêng rồi.
Chứ không phải là chỗ nào cũng có.
Tất nhiên là người Mông chỗ nào cũng có người Mông.
Nhưng mà về cái nét đặc thù của.
Cái người Mông này là mỗi chỗ nó một khác.
Tất cả các chương trình nó rất hay.
Nhưng mà về cái dân tộc, ví dụ như kèn Mông.
Đây là nó là cái đặc thù.
Nên phải gìn giữ.
Để con cháu mai sau.
Nếu kế tục không thể mai một được.
Vì là cái này nó là.
Một cái riêng tư của một dân tộc.
Huyện là cũng chuẩn bị hết sức chu đáo.
Tập công phu.
Thôn, trong bản.
Và từ cấp xã.
Cho đến cấp thôn, đến cấp huyện.
Đến những ngày lễ hội thì.
Huyện có chuẩn bị và trưng tập.
Các đơn vị và các người dân.
Lựa chọn những tiết mục xuất sắc.
Thì đưa lên để phục vụ lễ hội.
Bên cạnh lễ hội Mù La.
Trong tháng Giêng này.
Rất nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Cũng đã tổ chức lễ hội Lồng Tồng.
Mang những nét đặc trưng của dân tộc mình.
Hội Lồng Tồng được chia thành.
Phần lễ có tạ thiên địa, cầu thần nông, thần Phục Hy.
Độ trì cho mưa thuận gió hòa.
Gia súc gia cầm sinh sôi.
Bản làng bình yên no ấm.
Phần hội với các tiết mục văn nghệ truyền thống.
Ca ngợi tình yêu quê hương đất nước.
Tình yêu đôi lứa.
Và các trò chơi dân gian.
Mang đậm bản sắc của dân tộc.
Như tung còn, kéo co, đẩy gậy, đi cà kheo.
Người dân quan niệm rằng.
Trong hội phải có người tung được quả còn ngũ sắc.
Xuyên thủng hồng tâm.
Thì năm đó bản làng mới có thể làm ăn thuận lợi.
Sắc văn hóa dân tộc. Trong những năm gần đây.
Đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân.
Ngày càng được nâng cao.
Cùng với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Các lễ hội văn hóa truyền thống.
Tại mỗi địa phương trong tỉnh Bắc Kạn.
Diễn ra sôi nổi, phong phú hơn.
Các lễ hội cũng là dịp để quảng bá.
Các nét đẹp văn hóa.
Để ngày càng thu hút đông đảo du khách thập phương.
Đến với Bắc Kạn. Quý vị và các bạn đang.